Trong khi đó, sang tới Tây Bắc Bộ thì lại chịu tác động bởi rìa vùng thấp nóng phía Tây.
Nên trời xuất hiện nắng từ sớm, nhiệt độ thì cao hơn hẳn so với phía đông là 27 đến 30 độ.
Và thậm chí là ở một vài điểm như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La.
Nhiệt độ còn xấp xỉ 31 độ và trời khá là nắng nóng.
Sự hoạt động của vùng thấp nóng phía Tây còn ảnh hưởng đến cả khu vực từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Hiệu ứng phơn nhẹ đầu mùa thì đã khiến cho nhiệt độ ngày hôm nay tăng cao lên trên 30 độ.
Trong khi đó, lui xuống các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì thời tiết lại duy trì trạng thái ổn định.
Mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ không cao, giao động trong khoảng 28 đến 31 độ.
Sự lấn dần sang phía tây của khối khí áp cao cận nhiệt đã tạo điều kiện cho những nhiễu động.
Trong đới gió đông được đẩy sâu hơn vào đất liền và gây ra những cơn mưa trái mùa.
Cho khu vực Nam Tây Nguyên và cả Nam Bộ.
Chiều tối ngày hôm nay và ngày mai thì mưa rào vẫn có thể lặp lại cho các khu vực này.
Nhưng mà cường độ mưa không hề lớn.
Ngày hôm nay và 2 ngày tiếp sau thì nhiệt độ tại Tây Nguyên sẽ là 28 đến 31 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ sẽ là 29 đến 32 độ.
Chuyển sang phần thời tiết biển, đối với khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, trong ngày hôm nay gió đông đến đông nam duy trì cấp 4.
Còn đối với vùng biển của khu vực Nam Biển Đông, trong đó có vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông đến đông bắc cấp 4.
Thời tiết ở cả hai vùng biển này đều xuất hiện mưa.
Rào và rông diện vài nơi, nhưng tầm nhìn xa vẫn thoáng trên 10 km.
Nên các hoạt động ra khơi khai thác thủy hải sản của bà con có thể diễn ra một cách bình thường.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.